Thủy điện Hương Điền đã xả lũ, cộng thêm mưa lớn triều cường nên đã gây ra ngập lụt ở nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Các xã như Phong Hòa, Phong Bình, Phong Trương có nơi ngập sâu hơn 2 mét.
Do mưa lớn và sạt lở đất nên đoàn tàu SE4 từ thành phố Hồ Chí Minh đi thành phố Hà Nội bị kẹt lại ở ga Huế, gây tắc nghẽn đường sắt trong một thời gian dài.
Và đến tối ngày 9 tháng 10, đoàn tàu này phải quay đầu chạy về ga Đà Nẵng vì không thể đi tiếp.
Làm hơn 6.450 ngôi nhà bị ngập từ 0,2 đến 1,8 mét, đồng thời gây úng ngập hai điểm trên quốc lộ 1A từ 0,2 đến 0,6 mét.
Quốc lộ 49A nối Huế với A Lưới bị sạt lở nhiều điểm.
Nhiều tuyến giao thông ở thành phố Huế, Hương Trà, Quảng Điền, Phong Điền bị ngập sâu.
Người dân phải đi lại bằng ghe, thuyền.
Bờ biển qua xã Giang Hải, huyện Phú Lộc, Phú Thuận, Phú Diên, Phú Hải, huyện Phú Vang tiếp tục bị sạt lở nặng với chiều dài hơn 10 km.
Các phường trong khu vực Hoàng Thành và các phường An Tây, Kim Long của thành phố Huế và các huyện Phong Điền, Hương Trà, Phú Vang bị cắt điện.
Tỉnh Thừa Thiên Huế chỉ đạo chính quyền các địa phương tập trung theo dõi diễn biến mưa lũ, ứng trực 24 trên 24.
Đồng thời kêu gọi người dân nâng cao cảnh giác, tuyệt đối không được chủ quan, không đi lại qua khu vực có nước sâu, nước chảy mạnh để bảo vệ an toàn cho bản thân.